Chiều ngày 29 tháng 9, trao đổi với báo chí, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, lãnh đạo Bộ Công an đã nhận được báo cáo của Công an tỉnh Sóc Trăng.
Về việc một số cán bộ chiến sĩ công an thị xã Vĩnh Châu vi phạm nghiêm trọng quy trình công tác.
Và vi phạm lễ tiết tác phong trong khi thi hành công vụ, có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Sóc Trăng làm rõ vụ việc và xử lý nghiêm minh những cá nhân vi phạm.
Trước đó, báo chí và mạng xã hội đã đưa tin khoảng 15 h ngày 25 tháng 9.
Tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Vĩnh Châu gồm 5 đồng chí.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp lễ Sendota.
Khi đến quốc lộ Nam sông Hậu, đoạn qua phường Vĩnh Phước, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Tổ tuần tra phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô Yamaha Exciter.
Chở theo một thanh niên đi ngược chiều.
Với nghi vấn sử dụng rượu bia và chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Khi tổ tuần tra ra tín hiệu dừng phương tiện, người cầm lái không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Với tốc độ cao, chèn ép xe của tổ tuần tra, lạng lách đánh võng trên đoạn đường gần 30 km.
Qua nhiều tuyến đường.
Khi đến địa bàn ấp Âu Thọ B xã Vĩnh Hải thì lực lượng làm nhiệm vụ mới dừng được phương tiện.
Lúc này một số đồng chí trong tổ tuần tra đã kiềm chế không kiềm chế được nóng giận.
Có hành vi sử dụng bạo lực, sau đó đưa người và phương tiện về trụ sở công an xã để làm việc.
Tại đây, người điều khiển xe đã thừa nhận các hành vi vi phạm gồm các lỗi là không chấp hành hiệu lệnh.
Hướng dẫn của người kiểm soát giao thông, không chấp hành hiệu lệnh tín hiệu đèn giao thông.
Điều khiển xe lạng lách trên đường bộ ngoài đô thị, không có giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm.
Dân sự của chủ xe cơ giới, người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi mà điều khiển xe mô tô.
có dung tích xy lanh trên 100 cm khối.
Sau khi phát hiện sự việc, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo đình chỉ công tác.
Với bốn đồng chí liên quan trong tổ tuần tra để xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định.
Trước mắt, hành vi của cán bộ chiến sĩ trong tổ tuần tra nêu trên là vi phạm quy tắc ứng xử.
Theo thông tư số 27 ngày 22 tháng 8 năm 2027 của Bộ trưởng Bộ Công an về quy định quy tắc ứng xử.
Của công an nhân dân và công an tỉnh sẽ tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý nghiêm sự việc trên.
Không bao che sai phạm.